Đây là cuốn sách được đánh giá có ý nghĩa khoa học và thực tiễn, nguồn tài liệu tham khảo giá trị trong thời kỳ hội nhập và phát triển.
Cuốn sách gần 500 trang với 4 chương gồm khái quát quá trình 125 năm hình thành và phát triển thành phố Đà Lạt.
Trong đó tác giả dành nhiều thời gian nhất để kiến giải ba thiên đường tại Đà Lạt với những dẫn chứng thực tế và trải nghiệm cuộc sống.
Nghiên cứu tham khảo nhiều nguồn tài liệu.
Trên cơ sở khoa học và thực tiễn, tác giả đã chứng minh thuyết phục Đà Lạt thật sự là thiên đường du lịch, thiên đường tình yêu và thiên đường nông nghiệp.
Tiêu đề cuốn sách được đặt theo chiều hội tụ 321 với lý giải đó là sự dịch chuyển từ lượng sang chất của ba thiên đường phố núi Đà Lạt.